Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, đau xót khi giữa thời bình, đồng đội của chúng tôi vẫn ngã xuống trong cuộc sống bình yên.
Tang lễ ba liệt sĩ hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ tại phường Quan Hoa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Sẽ được cử hành trọng thể vào chiều ngày hôm nay tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Nỗi đau chưa kịp nguôi ngoai thì vào trưa ngày hôm qua, chúng tôi lại mất thêm một đồng đội nữa.
Trong lúc truy đuổi hai đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản, Đại úy Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị một đối tượng đạp vào xe máy dẫn đến ngã chấn thương, sau đó hy sinh trên đường đưa đi cấp cứu.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế hai đối tượng, hiện cả hai cũng bị thương và đang cấp cứu.
Tại trung tâm y tế huyện Lấp Vò. Sau sự việc thì ban giám đốc công an tỉnh Đồng Tháp đã chỉ đạo.
Các phòng nghiệp vụ khám nghiệm và thực hiện các biện pháp điều tra. Ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định về việc truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy.
Lên thiếu tá đối với đồng chí Hồ Tấn Dương, sinh năm 1986, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự, kinh tế, ma túy, công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Vâng thưa quý vị, vào hồi 13 giờ chiều nay.
Tháng 8, tại nhà tang lễ quốc gia, Đảng ủy Công an Trung ương Công an thành phố Hà Nội sẽ tổ chức trọng thể tang lễ.
Theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân đối với ba liệt sĩ hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại quận Cầu Giấy.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, thi hài ba liệt sĩ đã được di quan từ Bệnh viện 198 qua nhà riêng và về nhà tang lễ quốc gia.
Người thân, đồng đội cùng với đông đảo người dân đã có mặt để tiễn biệt các đồng chí.
Nhà tang lễ Bệnh viện 19 tháng 8, từ 7 giờ đến 9 giờ sáng nay, người thân, gia quyến, đồng đội, bạn bè đã đến làm lễ nhập quan, di quan cho ba liệt sĩ.
Thượng tá Đặng Anh Quân, Thượng úy Đỗ Đức Việt, Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc.
Ai có mặt tại đây lúc này cũng không thể cầm được nước mắt.
Người đồng chí, đồng đội đã kề vai sát cánh.
Với nhau trong cuộc chiến với giặc lửa, nay họ đều nằm lại đây.
Đau xót, tiếc thương vô hạn.
Sau lễ nhập quan, thi hài ba liệt sĩ từ bệnh viện qua nhà riêng.
Người chiến sĩ hy sinh vì dân vì nước.
Nay họ được trở về trong vòng tay của người thân và đồng đội.

Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Lực lượng chức năng vừa dập tắt một vụ cháy kiosk giày dép, quần áo tại khu vực gần chợ đêm.
Thuộc phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên xảy ra trong đêm ngày hôm qua.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 4 tháng 8, ngọn lửa bùng phát tại kiosk bán giày dép quần áo của bà Nguyễn Thị Phúc.
Ở khu vực chợ đêm, một số người dân sử dụng phương tiện tại chỗ để dập lửa nhưng bất thành.
Do kiosk chứa nhiều vật liệu dễ cháy như quần áo, giày dép.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã điều động 6 phương tiện chuyên dụng và gần 40 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa. Do kiosk bán quần áo, giày dép có nhiều vật liệu dễ cháy, lửa bốc nhanh.
Khói đen nghi ngút, lực lượng cứu hỏa khẩn trương triển khai phương án chữa cháy, ngăn không để cháy lan.
Đến khoảng giờ ngày 5 tháng 8, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi kiosk.
Với diện tích hơn 150 m hai.
Ba đối tượng vận chuyển 30 kg ma túy tổng hợp cùng với vũ khí quân dụng vừa bị phát hiện.
Và bắt quả tang tại ga Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Các đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Qua địa bàn tỉnh Quảng Trị để đi tp hcm tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 30 kg ma túy tổng hợp, một khẩu súng K59, 24 viên đạn, hai dao nhọn.
Đây là chuyên án lớn về phối hợp giữa lực lượng trong đánh bắt đối tượng ma túy có vũ khí nóng.
Hiện các lực lượng chức năng đang điều tra mở rộng, tiếp tục truy bắt đối tượng có liên quan.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với các đơn vị liên quan phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy mang theo vũ khí nóng.
Đối tượng Kha Văn Phong, chú tại huyện Kỳ Sơn bị bắt quả tang tại khu vực bản Na, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn.
Tăng vật cơ quan công an thu giữ gồm 2.600 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng, 18 viên đạn.
Trong đó có một viên đã lên nòng.
Kha Văn Phong là đối tượng nghiện ma túy nặng, từng có hai tiền án về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, ra tù năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 4 đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7, Công an phường Bách Quang, thành phố Sông Công nhận được tin báo.
Tại khu vực tổ dân phố làng mới, phường Bách Quang.
Xảy ra vụ cướp tài sản, bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô mang theo dao chặn đánh người đi đường.
Và cướp một xe mô tô nhãn hiệu Honda Way.
Sau khi nhận được thông tin, công an thành phố Sông Công đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương tiến hành xác minh, truy xét.
Đến ngày 29 tháng 7, lực lượng chức năng đã làm rõ và bắt giữ được 4 đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản.
Là Đào Đức Mạnh, Hà Thế Sơn, Hà Trọng Chiến và Nguyễn Văn Hào. Các đối tượng trú tại thành phố Phổ Yên và huyện Phú Bình.
Sáu đối tượng, chủ yếu là nữ giới, vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang khi đang đánh bạc tại khu đất trống.
Trên địa bàn ấp An Thới, xã Tân An Thạnh, huyện Bình Tân vào chiều ngày 4 tháng 8.
Tăng vật tại hiện trường gồm 4 bộ bài 52 lá và hơn 1 triệu đồng.
Hơn 21 triệu đồng.
Qua kiểm tra, lực lượng đã tạm giữ thêm gần 31 triệu đồng trên người các đối tượng.
Tổng số tiền tạm giữ là gần 52 triệu đồng.
Cùng 7 chiếc điện thoại di động và ba chiếc xe mô tô.
Hiện công an huyện Bình Tân đang làm việc với các đối tượng và những người có liên quan để xử lý theo quy định.